Trước tình trạng chiếu đèn laser gây ảnh hưởng đến hoạt động cất hạ cánh của máy bay tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Ông Trần Doãn Mậu, Giám đốc Cảng vụ Hàng không miền Nam cho biết, đơn vị sẽ lập đường dây nóng để xử lý vấn đề này.
Từ đầu năm 2016 đến nay, sân bay Tân Sơn Nhất ghi nhận khoảng 12 trường hợp phi công khi cất cánh, hạ cánh bị chiếu đèn laser.
Thời gian xảy ra vào khoảng 19 giờ đến khuya. Các phi công còn phản ánh việc bị đèn laser chiếu vào buồng lái khi ở độ cao 1.300 m, cách sân bay khoảng 45 km.
Khu vực này thuộc địa phận tỉnh Bình Dương, Đồng Nai.
Đoàn kiểm tra ghi nhận một số điểm khả nghi có thể nguồn phát đèn laser, đèn chiếu sáng như hàng loạt biển quảng cáo gần Bixi An Lạc, quận Bình Tân, một số tòa nhà tụ điểm có đường bay ngang qua.
Việc phi công phản ánh bị chiếu laser quanh sân bay Tân Sơn Nhất không mới khi sự việc đã diễn ra vài năm về trước.
Cụ thể năm 2015 ghi nhận 11 lần, 2014 là 15 lần.
Theo Ủy ban An ninh Hàng không Dân dụng, việc chiếu tia laser vào máy bay khi đang cất hoặc hạ cánh tuy chưa gây hậu quả nghiêm trọng nhưng có thể gây tổn hại mắt phi công, uy hiếp an toàn hàng không.